Chính phủ Australia đang xem xét áp đặt luật kiểm soát sinh học chưa từng có để hạn chế đi lại.
Hoặc bắt buộc cách ly đối với những người nghi nhiễm COVID-19 sau khi phát hiện trường hợp.
Lây chéo người từ người sang người đầu tiên tại nước này.
Các quy định về an ninh sinh học mới của Australia được soạn thảo dựa trên đạo luật an ninh sinh học.
Ban hành vào năm 2015. Luật mới của Australia sẽ trao cho các nhà chức trách quyền hạn lớn hơn.
Bao gồm tạm giữ ngay lập tức những người nghi nhiễm virus SARS-CoV-2, ban hành lệnh cấm.
Tụ tập đông người tại các khu vực công cộng như trường học, trung tâm mua sắm hoặc các sự kiện thể thao.
Những người không tuân thủ hướng dẫn của nhà chức trách có thể bị phạt hoặc cưỡng chế.
Chính phủ Australia hiện đã áp dụng lệnh cấm nhập cảnh đối với các du khách đến từ Trung Quốc và Iran.
Đồng thời đưa ra các cảnh báo du lịch ở mức cao nhất đối với Hàn Quốc và Italia.